Sau khi thông qua nghị quyết về thể thức và kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội.
Chủ tịch nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật du lịch sửa đổi.
Tại phiên họp, các đại biểu nhận định Việt Nam có rất nhiều tiềm năng phát triển du lịch nhưng chưa được khai thác có hiệu quả.
Thẳng thắn bày tỏ quan điểm, đại biểu Võ Trọng Việt cho rằng.
Thứ nhất là bây giờ mình bắt buộc người ta hay là để người ta tự nguyện.
Thì tôi đồng ý như các đồng chí là mình phải giao quyền tự chủ cho người ta.
Và tôi nói nếu trên thực tế mà nói, phát triển đất nước này phát triển là phải nhờ các doanh nghiệp.
Nhưng mà mình một cái cơ chế ràng buộc và trói buộc, thậm chí là nhiều khê tiêu cực cho các doanh nghiệp là quá lớn.
Ngoài việc đề ra các chiến lược cần thiết cho ngành du lịch Việt Nam phát.
các đại biểu cũng muốn đồng ý với các doanh nghiệp
Cũng đề nghị nên thành lập quỹ phát triển du lịch để tạo sự ổn định và môi trường phát triển cho các doanh nghiệp, cá nhân tổ chức đầu tư vào du lịch.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Khắc Định lại băn khoăn về vấn đề này.
Trong điều 74 nói là quỹ là tổ chức tài chính nhà nước.
Tôi rất băn khoăn cái chữ nhà nước này.
Nếu là tổ chức nhà nước thì tài chính nhà nước thì các doanh nghiệp, các hiệp hội người ta không góp tiền vào đâu.
Cái quản lý này cũng phải có cái hội đồng quản lý, không chỉ nhà nước đứng ra quản lý đâu.
Người ta không ai người ta góp tiền vào để cho nhà nước đứng ra quản lý, nhà nước chia cho ai chia.
Tiền của người ta, người ta góp vào, người ta phải tham gia vào đấy.
Cho nên cái tổ chức này không phải là tổ chức tài chính nhà nước.
Tôi nghĩ rằng nó phải có nửa nọ nửa kia.
Thực trạng phát triển du lịch của Việt Nam qua sự phân tích đánh giá của các đại biểu cho thấy.
Du lịch Việt Nam rất cần thành lập quỹ phát triển du lịch.
Tuy nhiên phải quy định cụ thể quỹ thuộc thẩm quyền của cơ quan ban ngành nào quản lý hay giao cho tổ chức cá nhân nào.
Về vấn đề này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng gợi ý nên có thứ trưởng phụ trách quản lý ngành du lịch.